Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về xây dựng các đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt, đặc khu.
Đã chủ trì họp ban chỉ đạo nhằm tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Tại cuộc họp, nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm, xác đáng của các cán bộ lão thành, các vị đại biểu Quốc hội.
Các chuyên gia, các nhà khoa học và nhân dân đã đóng góp để tiếp tục xây dựng các phương án phù hợp.
Thực hiện chủ trương xây dựng các đơn vị hành chính, kinh tế đặc biệt theo hiến pháp, các nghị quyết của Đảng, luật pháp có liên quan.
Xin ý kiến rộng rãi các nhà khoa học và các tầng lớp nhân dân trước khi chỉnh Quốc hội.